Thành ủy Hà Nội tổ chức họp báo thông tin về Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Nhậm ký 2020-2025. Đại hội sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 với chủ đề.
Gương mẫu xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, khơi dậy ý chí.
Phát huy truyền thống ngàn năm văn hiến, anh hùng, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo và hội nhập quốc tế, xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh và hiện đại.
Phát biểu tại buổi họp báo, đồng chí Đào Đức Toàn, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Công tác chuẩn bị tổ chức đại hội đã được Ban Thường vụ chỉ đạo sát sao, đúng quy trình.
Dự thảo báo cáo chính trị đã tiếp thu hàng nghìn lượt ý kiến góp ý của các tầng lớp nhân dân.
Các nhà khoa học, văn nghệ sĩ trí thức, doanh nhân và các bậc lão thành cách mạng.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Tổng số nhân sự được giới thiệu ứng cử tham gia.
ban chấp hành đảng bộ thành phố hà nội khóa mười bảy nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Có 81 người, bầu 71 người. Đồng chí Vũ Đức Bảo, trưởng ban tổ chức Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Đề án nhân sự đã bám sát về trình độ, năng lực, phẩm chất cán bộ.
Với các nội dung liên quan tới kê khai tài sản cán bộ, các hồ sơ trình đại hội đều được thực hiện.
Theo quy định và đã được các cơ quan chức năng thẩm định. Các cấp ủy đều thực hiện nghiêm quy trình.
Bước và bảo đảm cơ cấu trẻ, cơ cấu nữ.